Sáng ngày 11 tháng 5, hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng sẽ bàn và quyết định về các vấn đề.
Phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026, số lượng việc phân bổ đại biểu dự đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Hội nghị diễn ra trong thời điểm cả nước đang kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước, 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt trong bối cảnh toàn đảng, toàn dân đã và đang làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Góp phần khơi dậy trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Niềm tự hào về Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại, dân tộc Việt Nam anh hùng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, hơn ai hết, mỗi đồng chí ủy viên Trung ương cần phải phát huy truyền thống cách mạng kiên cường.
Vẻ vang của Đảng, của dân tộc, nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm, phấn đấu hoàn thành thật tốt trọng trách được giao.
Đề nghị các đồng chí Ủy viên Trung ương phát huy trí tuệ, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, xác đáng vào các nội dung đã được thông qua, bảo đảm cho thành công của hội nghị.
Chúng ta phải xây dựng được một ban chấp hành Trung ương, cơ quan lãnh đạo cao nhất của Đảng giữa hai kỳ đại hội.
Thật sự là bộ tham mưu chiến đấu, là hạt nhân lãnh đạo chính trị.
Và là trung tâm đoàn kết thống nhất cao của toàn Đảng, toàn dân tộc.
Đây là công việc cực kỳ hệ trọng, có quan hệ đến vận mệnh của Đảng, của dân tộc và tiền đồ phát triển của đất nước.
Dự kiến hội nghị lần thứ 12 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 sẽ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 5.